Vâng thưa quý vị, để chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2021 đợt 1 sẽ diễn ra vào ngày 7 và ngày 8 tháng 7 tới đây.
Sáng nay ngày 4 tháng 7, tại thành phố Đà Nẵng đã tiến hành lấy mẫu xét nghiệm cho hơn 16 thí sinh dự thi và cán bộ phục vụ tại các điểm thi.
Điểm thi trường Trung học phổ thông Nguyễn Thượng Hiền, quận Liên Chiểu, thành phố Đà Nẵng.
Tại đây, toàn bộ 284 thí sinh và 73 cán bộ giáo viên nhân viên phục vụ cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông năm 2020.
Đều có mặt đầy đủ và tiến hành lấy mẫu xét nghiệm SARS-CoV-2 để chuẩn bị cho kỳ thi diễn ra sắp tới.
Quá trình xét nghiệm luôn được đảm bảo an toàn, thực hiện nghiêm các quy định phòng chống dịch.
Quá trình xét nghiệm thì chúng tôi cũng đảm bảo được công tác phòng chống dịch.
Ban đầu thì học sinh đến thì phải đo thân nhiệt và đưa lên trên phòng.
Sau đó đưa từng phòng thi xuống để mà xét nghiệm, đảm bảo khoảng cách và sát khuẩn.
Và khi xét nghiệm xong thì các em về nhà liền, không tập trung đông người.
Trước kỳ thi trung học phổ thông thì em cũng như mấy bạn khác.
Thì cũng ôn bài, ôn tập những kiến thức mà thầy cô đưa.
Và làm những đề trước khi thi.
Còn khi đi xét nghiệm Covid thì em cảm thấy yên tâm hơn trong kỳ thi và để đảm bảo an toàn cho kỳ thi.
Để chuẩn bị cho kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông.
Thành phố Đà Nẵng đã tiến hành xét nghiệm cho 16.226 người.
Trong đó có 12.716 thí sinh tham gia dự thi.
Người là thanh tra Bộ Giáo dục và Đào tạo, cán bộ, giáo viên, công an, bảo vệ.
Nhân viên y tế, tình nguyện viên phục vụ tại các điểm thi.
Trong kỳ thi này, thành phố Đà Nẵng có một thí sinh F0 sẽ được thi vào đợt 2.
Hai thí sinh F1, 3 thí sinh F2 và 30 thí sinh đang trong khu vực cách ly.
Sẽ được tổ chức thi tại điểm trường trung học phổ thông Võ Chí Công.
Với các biện pháp phòng chống dịch.
Được tiến hành nghiêm ngặt, cán bộ sẽ được trang bị trang phục bảo hộ.
Được tập huấn kỹ các biện pháp phòng chống dịch trước khi thực hiện nhiệm vụ.
Tranh thủ cái sự chỉ đạo của lãnh đạo thành phố, sự phối hợp của Sở Y tế.
Và các ban ngành có liên quan để chúng ta chuẩn bị những điều kiện tốt nhất.
Cho cái kỳ thi tốt nghiệp trung học phổ thông diễn ra.
Về phía ngành thì chúng tôi cũng đã có những cái định hướng, có những cái.
Tập huấn, có những cái công tác chuẩn bị để mà khi dịch xảy ra.
Thì những lực lượng làm thi, lực lượng hỗ trợ cũng đã có những cái kịch bản.
Để chúng ta thích ứng được.
Đến thời điểm hiện tại, bên cạnh việc xét nghiệm SARS CoV-2.
Cho toàn bộ thí sinh và cán bộ coi thi.
Thì các công tác chuẩn bị khác cũng đã được lên kế hoạch kỹ lưỡng.
Tất cả đã sẵn sàng cho một kỳ thi diễn ra tuyệt đối an toàn.